Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết để tiếp tục tạo điều kiện cho khách hàng phục hồi sản xuất kinh doanh.
Ngân hàng Nhà nước đã trình Chính phủ gia hạn thông tư số 02 nhằm hỗ trợ khách hàng gặp khó khăn trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và khách hàng gặp khó khăn trả nợ vay phục vụ nhu cầu đời sống và tiêu dùng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện vốn trong ngân hàng rất dồi dào, ngân hàng luôn bảo đảm thanh khoản đầy đủ.
Về phía cơ quan quản lý, Ngân hàng Nhà nước sử dụng các công cụ chính sách để bảo đảm tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong việc tiếp cận vốn.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã trình Chính phủ gia hạn thông tư 02 cho phép các tổ chức tín dụng và chi nhánh các ngân hàng nước ngoài.
Được cơ cấu lại thời hạn trả nợ, giữ nguyên nhóm nợ nhằm hỗ trợ khách hàng gặp khó khăn trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và khách hàng gặp khó khăn trả nợ vay phục vụ nhu cầu đời sống tiêu dùng.
Ngân hàng Nhà nước đề xuất cho gia hạn nợ thêm 6 tháng nữa.
Thay vì kết thúc ngày 30 tháng 6 tới, nếu sau đó doanh nghiệp vẫn khó khăn thì cần phải có cơ chế khác để hỗ trợ doanh nghiệp.
Hiện huy động vốn của nền kinh tế đạt 13,73 triệu tỷ đồng, thanh khoản hệ thống sẵn sàng bảo đảm nguồn vốn cho bất cứ dự án nào.
Bảo đảm tiêu chuẩn điều kiện tín dụng, còn tổng dư nợ toàn nền kinh tế hiện đạt 13,76 triệu tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết đơn vị này vừa có văn bản đồng ý đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh.
Về việc điều chỉnh giá dịch vụ sử dụng đường bộ qua một số trạm bot trên địa bàn.
Theo phê duyệt của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, các trạm BOT trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh gồm.
Cầu Bạch Đằng, cao tốc Hạ Long Vân Đồn, BOT Biên Cương chuẩn bị tăng giá 18% so với hiện nay.
Thời gian điều chỉnh là sau 30 ngày kể từ khi các đơn vị quản lý các trạm BOT nói trên tiến hành thông báo niêm yết công khai.
Để người dân nắm được thông tin.
Lý giải về việc tăng giá vé, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh cho rằng.
Các dự án BOT nói trên được đưa vào sử dụng từ năm 2018 và 2019, nhưng đến nay chưa tiến hành lần điều chỉnh giá nào.